Do đó thì chúng tôi vẫn phải điều chỉnh và thậm chí có những nhiều trường hợp phải khai báo lại.
Như vậy thì cũng gây ra một cái sự ùn tắc nhất định trong khu vực nhà ga.
Do đó là chúng tôi rất mong quý hành khách là quan tâm và đọc kỹ các hướng dẫn của kiểm dịch y tế về cách khai báo y tế thì như thế nào cho nó đúng và nó đạt yêu cầu.
Như vậy thì cái thủ tục kiểm dịch ở ga đến nó sẽ nhanh gọn.
Đã có những trường hợp khai báo y tế không trung thực dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Mọi người dân nên tuân thủ vì đây là điều rất cần thiết trong công tác kiểm soát phòng chống dịch.
Đại sứ quán Việt Nam tại Canada vừa phát đi thông cáo khẩn đề nghị công dân Việt Nam tại Canada thận trọng với thông tin về chuyến bay thương mại tự phát đưa người về nước.
Đại sứ quán khẳng định, đến nay các cơ quan chức năng trong nước chưa có thông tin chính thức về việc bán vé và tổ chức chuyến bay từ Canada về Việt Nam.
Do đó, Đại sứ quán đề nghị công dân thận trọng, nâng cao cảnh giác, không cung cấp thông tin cá nhân và không thực hiện các giao dịch tài chính với các tổ chức cá nhân mượn danh nghĩa của cơ quan đại diện để đứng ra thu xếp, tổ chức và thu tiền cho các chuyến bay không phải do chính phủ cấp phép.
Hiện nay, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Canada đã nhận được hơn 1.100 đơn đăng ký nguyện vọng về nước và đã chuyển các cơ quan trong nước xem xét xử lý.
Khi có thông tin về chuyến bay, việc bán vé máy bay, thời điểm có chuyến bay sẽ được cập nhật một cách chính thức trên trang web của Đại sứ quán Việt Nam tại Canada.

khi có thông tin về chuyến bay việc bán vé máy bay thời điểm có chuyến bay thời điểm có chuyến bay thời điểm có chuyến bay
khi có thông tin về chuyến bay việc bán vé máy bay thời điểm có chuyến bay thời điểm có chuyến bay

Tức quần đảo Trường Sa của Việt Nam tại thành phố Tam Sa, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng phát biểu.
Việt Nam đã nhiều lần mạnh mẽ khẳng định Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lập trường nhất quán của Việt Nam là phản đối mạnh mẽ việc thành lập cái gọi là thành phố Tam Sa và các hành vi có liên quan vì đã vi phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam.
Không có giá trị và không được công nhận, không có lợi cho quan hệ hữu nghị giữa các quốc gia và gây thêm phức tạp tình hình Biển Đông, khu vực và thế giới.
Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam, hủy bỏ các quy định sai trái liên quan đến những việc làm đó và không có những việc làm tương tự trong tương lai.
Thưa quý vị, trong những ngày này, mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhưng những ngư dân ven biển Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung vẫn nỗ lực vươn khơi bám biển.
Chấp hành các quy định trong luật khai thác thủy hải sản.
Điều này không chỉ góp phần ổn định kinh tế xã hội mà còn hướng tới tháo gỡ thẻ vàng EC trong thời gian tới.
Giờ chiều hàng ngày, nhiều ngư dân tại âu thuyền Thọ Quang lại tất bật chuẩn bị các phương tiện đánh bắt, nhu yếu phẩm và dầu máy để chuẩn bị cho những ngày vươn khơi. Biển là cũng không có cái gì mà ngại mà về mà dịch bệnh rồi.

Đà Nẵng là một trong năm trung tâm nghề cá lớn của cả nước với hơn 1.200 tàu, sản lượng khai thác hàng năm đạt khoảng 36 đến 38 nghìn tấn.
Trong đó xuất khẩu khoảng 25 tấn một năm.
Cùng với việc nỗ lực vươn khơi bám biển, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh đang diễn biến khó lường.
Từ năm 2007 đến nay, Đà Nẵng không có tàu cá nào vi phạm khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài bị bắt giữ.
Về ngư dân khi khai thác trên biển thì thường là coi như là điều kiện sóng gió, cho nên ghi nhật ký khai thác là có phần không đầy đủ.
Vì vậy là cái giữa nhật ký khai thác và cái sản lượng mà bốc lên bến thì thường có cái sự sai số.
Chúng tôi yêu cầu là về cái sản lượng khai thác được ghi tại nhật ký và sản lượng như kiểm tra thực tế là phải không có sai lệch quá 20%.
Mặc dù vẫn còn nhiều bất cập trong việc chấp hành luật khai thác thủy hải sản.
Nhưng những ngư dân ven biển Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung luôn nỗ lực vượt khó để vươn khơi, nhất là giữa mùa dịch bệnh.
Điều này không chỉ thể hiện ý chí bám biển mưu sinh và góp phần bảo vệ chủ quyền biển, mà còn góp phần tháo gỡ thẻ vàng EC trong thời gian tới.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai vừa ký quyết định phê duyệt giá đất để tính tiền bồi thường.
Khi nhà nước thu hồi đất thuộc dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Giai đoạn 1, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành nhà nước sẽ thu hồi, bồi thường gần 1.740 ha đất tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Theo quyết định của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, giá bồi thường cao nhất là hơn 5,1 triệu đồng một mét vuông.
Cho những khu đất tiếp giáp mặt tiền trục đường chính, giá thấp nhất là 161.000 đồng một mét vuông.
Đối với những diện tích đất nuôi trồng thủy sản, riêng đất ở nông thôn được bồi thường từ 1,5 đến gần 4,6 triệu đồng một mét vuông.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Ủy ban Nhân dân huyện Long Thành chỉ đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện lập phương án bồi thường.
Hỗ trợ theo quy định. Dự kiến cuối quý 2 năm 2020, tỉnh Đồng Nai sẽ hoàn thành việc chi trả tiền cho các hộ dân bị thu hồi đất phục vụ dự án.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan sớm giải quyết các vướng mắc để bàn giao mặt bằng dự án xây dựng tuyến tàu điện ngầm số 2 Thành phố Hồ Chí Minh Metro Bến Thành Tham Lương.
Ubnd tp Hcm chỉ đạo các quận 1, 3, 10, 12, Tân Bình, Tân Phú sớm bàn giao mặt bằng sạch để phục vụ thi công.
Chủ đầu tư dự án thành phần giải phóng mặt bằng và các ban ngành của địa phương thực hiện tốt công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư và thực hiện giải phóng mặt bằng dự án.
Đảm bảo quyền lợi, lợi ích hợp pháp của người dân.
Metro Bến Thành Tham Lương giai đoạn 1 dài 11,3 km, sau khi hoàn thành sẽ tiếp tục thực hiện giai đoạn 2 kết nối Thủ Thiêm và giai đoạn 3 ra khu Tây Bắc Củ Chi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 19 tháng 4, nắng nóng đã xảy ra ở khu Tây Bắc Bắc Bộ, vùng núi Bắc và Trung Trung Bộ.
Dự báo trong ngày mai, ngày 20 tháng 4, nắng nóng sẽ diễn ra trên diện rộng cả ba miền Bắc Trung Nam.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất 30 đến 33 độ C.
Khu vực Hà Nội có mây, đêm có mưa rào vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, đề phòng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, ngày nắng, phía Bắc ngày nắng nóng.
Trong khi đó tại Tây Nguyên và Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ.